Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện 6.325 viên ma túy tổng hợp và một cục heroin được đối tượng này cất giấu hai bên hông cánh cửa trước của xe.
Cùng với số ma túy này, lực lượng công an còn phát hiện trên xe ô tô và nhà của đối tượng Đức một quả lựu đạn, một bình xịt hơi cay, một cặp nhị khúc, hai bốn mã tấu, hai dao nhọn và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, cùng với các sổ sách ghi chép một số hoạt động thu chi trong giao dịch làm ăn.
Tất cả số ma túy và các tăng vật đã được cơ quan công an tỉnh Quảng Trị niêm phong để phục vụ công tác điều tra vụ án.